Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng nay tại căn biệt thự thuộc khu đô thị Pháp Vân, Tứ Hiệp, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Lãnh đạo quận Hoàng Mai cho biết lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy, không để cháy lan.
Hiện chỉ còn cháy âm ỉ tại khu vực tầng 2 của tòa nhà và đang được tiếp tục phun nước để dập lửa hoàn toàn.
Khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, đám cháy bất ngờ bùng phát tại khu biệt thự chưa có người ở tại khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp.
Đám cháy nhanh chóng bùng phát rồi lan lên các tầng trên của tòa nhà.
Nhận được thông tin, Trung tâm Chỉ huy Công an tp Hà Nội đã điều động Công an quận Hoàng Mai xuất 3 xe cứu hỏa và lực lượng tới hiện trường để làm nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận định đám cháy xuất phát từ một xưởng chuyên sản xuất đồ nhựa.
Do nhà xưởng có chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên lửa đã lan nhanh, bao trùm toàn bộ khối nhà.
Tổ công tác đã tiến hành phun nước và bọt hóa chất chống cháy xung quanh khu biệt thự để ngăn cháy lan.
Trong quá trình tham gia chữa cháy, một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã bị bỏng nhẹ.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.